Với thủ đoạn lừa đảo xin giấy phép đầu tư, giấy phép xây dựng các dự án trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Rồi chiếm đoạt gần 20 tỷ đồng. Lê Thị Mây, quê ở tỉnh Ninh Bình, tạm trú tại thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử sơ thẩm.
Không nghề nghiệp nhưng tự xưng là người thân, có mối quan hệ quen biết với rất nhiều người.
Có thể xin được giấy phép xây dựng cho các dự án. Mây đã khiến nhiều bị hại tin tưởng và giao tiền để đi lo công việc.
Từ tháng 2 đến tháng 5 năm 2019, Mây hứa hẹn với một bị hại là xin được giấy phép xây dựng, giấy phép đầu tư.
Rồi chiếm đoạt số tiền gần 20 tỷ đồng.
Khi thấy có dấu hiệu lừa đảo, bị hại trên đã trình báo sự việc lên cơ quan công an để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, Lê Thị Mây đã bị tuyên mức án trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự, sau khi nhanh chóng điều tra xác minh vào ngày 18 tháng 11.
công an thành phố tam điệp tỉnh ninh bình đã triệu
Đã triệu tập đối tượng Chu Hoàng Tâm, trú tại thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 17 tháng 11, Chu Hoàng Tâm điều khiển xe ô tô đi qua chốt kiểm soát dốc xây, thành phố Tam Điệp.
hướng từ Thanh Hóa đi Hà Nội.
Khi tổ công tác ra tín hiệu hướng dẫn di chuyển vào làn để khai báo y tế theo quy định.
Đối tượng đã không chấp hành và bất ngờ tăng ga, tông thẳng vào đồng chí cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Đang làm nhiệm vụ, sau đó bỏ chạy.
Đồng chí cảnh sát cơ động bị thương đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Hiện công an thành phố Tam Điệp đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tại Bình Định, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh phối hợp với phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội và công an phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn đã bắt được Nguyễn Quý Tuyền.
Trú tại huyện Trương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Đây là đối tượng đang bị truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Quý Tuyền làm nghề lái xe ô tô cuối năm 2000.
Trong một lần được thuê vận chuyển hàng hóa, Tuyền đã mang số hàng trị giá hơn 200 triệu đồng.
Đến nơi khác bán lấy tiền tiêu xài, sau đó bỏ trốn vào các tỉnh thành phía Nam.
Ngày 18 tháng 11, khi vừa đến địa bàn phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn thuê trọ với ý đồ tiếp tục lẩn trốn.
Tuyền đã bị các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện đối tượng đã được di lý về công an huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Đã triệt phá thành công một đường dây rửa tiền, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xuyên quốc gia.
Đây là băng nhóm tội phạm do đối tượng người nước ngoài cầm đầu, hoạt động rất tinh vi.
Đối tượng Vũ Thành Trung quê Tiền Giang bị bắt tạm giam để điều tra làm rõ các hành vi rửa tiền.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cuối tháng 10 năm 2021, cơ quan công an nhận tin báo của công ty PC về việc bị lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền gần 110.000 đô la Mỹ.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng lừa đảo đã đột nhập vào hệ thống máy tính.
Nội bộ của công ty PC để đánh cắp thông tin, sau đó mạo danh gửi email cho đối tác của họ.
Thông báo thay đổi đơn vị thụ hưởng tiền thanh toán mua hàng từ công ty PC sang công ty do Trung làm giám đốc.
Cơ quan công an đã kịp thời đề nghị ngân hàng phong.

Rộng điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục bắt giữ các đối tượng.
Nguyễn Thị Hạnh, trú tại Đồng Nai, Phạm Thanh Dũng, Nguyễn Thị Vinh và Uzo Emmanuel, quốc tịch Nigeria.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định năm 2017, thông qua mạng xã hội, Hạnh quen biết Uzo Emmanuel.
Hai người này thuê một căn hộ cao cấp tại thành phố Hồ Chí Minh sống với nhau như vợ chồng.
Tháng 8 năm 2021, Uzo Emmanuel yêu cầu Hạnh tìm các công.
Dân Việt Nam để thuê họ đứng tên thành lập doanh nghiệp để Uzo Emmanuel và đồng bọn của y thực hiện hành vi rửa tiền.
Nếu thực hiện thành công, Hạnh và những người đứng tên thành lập công ty sẽ được hưởng 10% trong số tiền giao dịch.
Và có nói là muốn hợp thức hóa một số tiền từ nước ngoài chuyển về.
Với hình thức là mở công ty để nhận tiền và hướng dẫn cho tôi là tìm người để mở công ty và ăn phần trăm.
Mà tôi sẽ được hưởng 4% trên tổng số tiền mà.
Mặc dù biết đây là hành vi bất hợp pháp nhưng Hạnh vẫn liên hệ với Vinh để thực hiện hành vi sai phạm.
Vinh đã câu kết với Phạm Thanh Dũng và Vũ Thành Trung đăng ký thành lập 11 doanh nghiệp do Trung và Dũng làm giám đốc.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Uzo Emmanuel và các đối tượng người nước ngoài đồng bọn thực hiện đột nhập trái phép vào hệ thống máy tính nội bộ của các doanh nghiệp.
Để đánh cắp thông tin phục vụ hành vi lừa đảo.
Về cái thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì các đối tượng này đã sử dụng cái phần mềm hoặc là cái mã độc để xâm nhập trái phép vào mạng vi tính của các cái doanh nghiệp.
Mà chúng cần phải thu thập thông tin về hợp đồng.
Từ các thông tin thu thập được thì chúng giả mạo cái email của các doanh nghiệp đối tác.
Và trong cái email này thì chúng đề nghị là chuyển cái số tiền thanh toán trong cái hợp đồng vào một cái tài khoản của các cái công ty mà do chúng đã lập sẵn.
Với thủ đoạn trên, tính đến cuối tháng 8 năm 2021.
Chúng đã chiếm đoạt của một doanh nghiệp có trụ sở tại châu Âu.
Tương đương với 6,1 tỷ đồng.
Số tiền này được chuyển vào tài khoản của một công ty do Dũng làm giám đốc.
Công ty nhận tiền từ nước ngoài về, em mới thấy như vậy, em nhận lời rồi Vinh làm thủ tục cho em mở công ty.
Cơ quan điều tra cho biết đây là một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản xuyên quốc gia với hành vi rất tinh vi.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng mở rộng điều tra vụ án.
Làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan để xử lý trước pháp luật.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào sáng ngày 19 tháng 11.
Tại khu vực chân dốc cầu Bạch Đằng, ngay trước trạm kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Thuộc địa phận xã Liên Vị, thị xã Quảng Yên của tỉnh Quảng Ninh là một người tử vong.
Cụ thể, xe ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 15C 94490 do Nguyễn Văn Định, chú tỉnh Bắc Giang điều khiển.
Đi theo hướng Hải Phòng sang Quảng Ninh.
Khi đến trạm thu phí bot cầu Bạch Đằng, do mất lái đã va chạm liên hoàn với ba xe ô tô.
Hậu quả vụ tai nạn là một người phụ nữ sinh năm 1962, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội tử vong.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã nhanh chóng khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân, ban đầu xác định do xe ô tô đầu kéo mất lái dẫn đến tai nạn.
Một đường dây mua bán ma túy từ Lào qua cửa khẩu Cầu Treo, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Vào tp hcm tiêu thụ vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Nghệ An triệt phá, bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 12 bánh heroin.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang vận chuyển 12 bánh heroin.
Là Trần Nguyễn Hồng Lĩnh, sinh năm 1992, trú tại thôn Hòa Bình, xã Kỳ Phong, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó, Lĩnh thường xuất hiện tại địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Có biểu hiện bất minh về kinh tế và có dấu hiệu nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.

có biểu hiện bất minh về kinh tế và có dấu hiệu nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy

trước đó lĩnh thường xuất hiện tại địa bàn thành phố vinh tỉnh nghệ an có biểu hiện bất minh về kinh tế và có dấu hiệu nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy
Đơn vị đã xác lập chuyên án và quyết tâm triệt phá, bắt các đối tượng trong đường dây này.
Cụ thể vào khoảng 18 h 30 phút ngày 14 tháng 11 năm 2021.
Tại quốc lộ 8A, đoạn đi qua địa phận thôn Hà Chùa, xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Hà Tĩnh, Cục Hải quan Hà Tĩnh.
Đã phát hiện bắt quả tang Trần Nguyễn Hồng Lĩnh khi đang vận chuyển 12 bánh heroin bằng xe máy.
Từ khu vực biên giới thuộc xã Kim Sơn 1 về thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Để tiếp tục vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.

thuê lính vận chuyển vào thành phố hồ chí minh với giá một trăm linh triệu đồng
Hiện không có nghề nghiệp ổn định. Tại cơ quan điều tra, bước đầu Lĩnh khai nhận số ma túy này là của một đối tượng người Đài Loan.
Còn tại Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Thái Văn Dũng, trú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó Dũng điều khiển xe mô tô đến thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Mua 200 g ma túy đá của một đối tượng không rõ lai lịch.
Với giá 50 triệu đồng về để sử dụng và bán kiếm lời.
Khi đang trên đường về thành phố Buôn Ma Thuột, do sợ bị phát hiện.
Nên Dũng đã giấu số ma túy trên vào gốc cây ở một quán nước tại xã Crong Búc, huyện Crong Park.
Rồi tiếp tục đi xe về thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi Dũng đang trên đường về thì bị tổ công tác của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện bắt quả tang, thu giữ trong xe một bịch ma túy.
Mà Dũng đã mua để sử dụng trước đó.
Tại cơ quan công an, Dũng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đồng thời khai báo nơi cất giấu số ma túy đá trên.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại khu vực chợ Cái Tre.
Ở xã Tân Thiềng, huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an huyện Chợ Lách triệt phá.
Khi thấy sự xuất hiện của lực lượng công an, các đối tượng liền bỏ chạy.
Tuy nhiên, 25 đối tượng cả nam lẫn nữ đã bị khống chế bắt giữ.
Tại hiện trường, trên người các con bạc, cơ quan chức năng đã tạm giữ hai con gà.
Điện thoại di động, 83 xe mô tô cùng với số tiền trên 90 triệu đồng.
và một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Trợ Lách tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Đồng Nai vừa ra cáo trạng truy tố đối với Đỗ Sơn Tùng, 38 tuổi.
Giám đốc công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai.
Hà Huy Huyền, giám đốc điều hành.
Lê Hữu Trung, giám đốc truyền thông.
Phạm Thành Lộc, Phó Giám đốc tổng hợp.
Nguyễn Thành Tâm, giám đốc kinh doanh truyền thông.
Và Nguyễn Bảo Trân, giám đốc kinh doanh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Đỗ Sơn Tùng thành lập công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai.
Có trụ sở tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Khai khống số vốn điều lệ là 200 tỷ đồng.
Để đủ điều kiện hoạt động.
Vào tháng 11 năm 2018.
Tùng nhận chuyển nhượng quyền sử dụng thửa đất.
trị giá gần 3 tỷ đồng.
Tại xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom.
Sau đó thuê người vẽ bản đồ phân lô.
Rồi tự đặt tên là dự án.
Khu dân cư Happy Town 2.
Tiếp đó Tùng yêu cầu Lộc và Trung.
Chỉ đạo nhân viên giao bán, giới thiệu.
về dự án trên các trang mạng xã hội.
Tổ chức hội thảo giới thiệu khách hàng.
Về dự án, đưa khách hàng đi xem đất.
Với thủ đoạn trên, công ty này.
Đã bán được 84 lô đất của dự án ma.
thu được hơn 16 tỷ đồng từ khách hàng.
Cũng trong năm 2019.
Tùng đã mua nhiều lô đất.
Có nguồn gốc trồng cây lâu năm.
Tại huyện Trảng Bom rồi thuê người vẽ.
Bản đồ phân lô đặt tên là dự án.
Giao bán, giới thiệu bán đất nền.
nhằm chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Cơ quan điều tra xác định Tùng đã bán.
Hơn 500 nền đất với số tiền.
Gần 123 tỷ đồng.
Ngoài ra, để có tiền hoạt động công ty.
Tùng đã thế chấp 10 giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất của 10 thửa đất nêu trên.
Cho tiệm cầm đồ. Quá trình điều tra.
Cơ quan chức năng xác định các bị can.
Huyền, Trung, Lộc, Tâm.
Và Trân đã tham gia vào quá trình.
Làm hợp đồng mua bán đất dự án ma.
Sau mỗi lần ký hợp đồng, các đối tượng.
Sẽ được nhận tiền hoa hồng từ công ty.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Quang Ẩn.
tuổi, trú tại huyện Định Quán.
Tỉnh Đồng Nai về tội vi phạm quy định.
Về tham gia giao thông đường bộ gây chết người.
Trước đó vào khuya ngày 22 tháng 10.
Ẩn điều khiển xe tải mang biển số 60 C.
Lưu thông trên đường Mỹ Xuân, Hòa Bình.
Theo hướng quốc lộ 51 đến sông Xoài.
Khi đến địa bàn ấp Cầu Ri.
Xã Sông Xoài thì xảy ra tai nạn giao thông.
Với xe mô tô do một thanh niên.
mươi bốn tuổi trú tại thị xã Phú Mỹ.
Điều khiển, hậu quả làm người điều khiển.
Xe mô tô tử vong ngay tại hiện trường.
Sau khi xảy ra tai nạn, Ẩn.
Điều khiển xe ô tô rời khỏi hiện trường.
Bỏ trốn. Vào cuộc điều tra, ngày
Tháng 10, công an thị xã Phú Mỹ.
Đã xác định được Ẩn là người điều khiển.
Chiếc xe tải gây ra vụ tai nạn trên.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế ma túy công an huyện Bình Lục.
Tỉnh Hà Nam vừa triệt phá thành công.
Chuyên án ma túy bắt giữ.
Đối tượng Lê Hữu Kiên, sinh năm 1992.
Trú tại địa phương.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Đối tượng Kiên bị lực lượng công an.
Bắt quả tang khi đang bán trái phép chất ma túy.
Cho một đối tượng tại nhà ở của Kiên.
Thuộc thôn 3, xã Bối Cầu.
Tại hiện trường và qua khám xét nơi ở.
Cơ quan công an thu giữ ba gói ma túy đá.
Có trọng lượng 2,297 gram.

Và nhiều vật chứng có liên quan.
Bước đầu Kiên khai nhận mua số ma túy trên.
Của một đối tượng không quen biết.
Tại tỉnh Nam Định để bán kiếm lời.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke.
Đối tượng Đinh Nam Bình, quê tỉnh Đồng Nai.
Và Nguyễn Thúy Hằng, quê tỉnh Cà Mau.
Đã bị công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Ngoài ra, 7 đối tượng khác.
Cũng bị cơ quan công an lập biên bản.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc tổ chức.
Và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại Quảng Nam, lợi dụng những diễn biến phức tạp.
Của dịch Covid-19, rất nhiều cá nhân.
Đã đưa ra những thông tin sai sự thật.
Giật gân câu like trên các trang mạng xã hội.
Tạo tâm lý hoang mang và gây nhiều khó khăn.
Cho công tác phòng chống dịch.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Cần được xử lý nghiêm minh.
Thời gian vừa qua, Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã tăng cường rà soát, xử lý cương quyết.
Đối với những cá nhân cố tình đăng tải.
Phát tán thông tin sai sự thật.
Có liên quan đến dịch COVID-19 trên mạng xã hội.
Đối tượng bị xử phạt.
Tổng số tiền 53 triệu đồng.
Với hành vi đăng thông tin sai sự thật.
Trong đó phần lớn các trường hợp.
Đăng tải thông tin sai sự thật.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Truy xét hai vụ việc.
Xác minh, làm rõ và đề xuất.
Xử lý hai đối tượng giả mạo.
Các văn bản của cơ quan nhà nước.
Về dịch bệnh covid mười chín.
Gọi hỏi răn đe 16 đối tượng đăng tải.
Chia sẻ bài viết có nội dung gây hoang mang.
Dư luận quần chúng nhân dân.
Đây là con số thống kê của tỉnh Quảng Nam.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Đáng chú ý là mới đây.
Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Quảng Nam.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Năm triệu đồng đối với công dân.
Đinh Hữu Thoại là linh mục phụ tá.
Giáo sứ Tiên Phước.
Huyện Tiên Phước đã có những bài viết.
Bình luận trên mạng xã hội Facebook.
Sai sự thật về quỹ vaccine gây bức xúc.
Trong nhân dân, ảnh hưởng đến công tác.
Phòng chống dịch bệnh.
Theo cái điều 101 của Nghị định.
Của chính phủ.
Thì cũng đã quy định.
Cái khoản 1 điều 101.
Là phạt tiền từ 10 triệu đến 20 triệu đồng.
Đối với những hành vi.
Lợi dụng mạng xã hội để thực hiện.
Một số hành vi sau.
Cụ thể là cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo này.
Thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc và vu khống.
Đặc biệt là trong tình hình nóng bây giờ nữa.
Mọi người đều chống.
Covid, toàn đảng toàn dân chống Covid.
Mà tự nhiên anh lại đưa ra.
Cái vấn đề nhạy cảm đó là.
Sai sự thật, bóp méo sự thật.
Thì cái hậu quả nó lớn chứ.
Làm cho xáo trộn.
Cái tư tưởng của quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng lớn đến.
Cái việc mà huy động.
Chung tay đẩy lùi đại dịch.
Theo quy định của pháp luật.
Tất cả những hành vi đăng tải.
Chia sẻ thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc trên mạng xã hội.
Là vi phạm pháp luật.
Và cần phải được xử lý nghiêm minh.
Phải nói rằng những hành vi đó.
Cũng là cũng hành vi vi phạm pháp luật.
Là sai trái. Bởi vì.
Anh chưa kiểm chứng.
Cái thông tin đó là đúng hay không.
Mà anh đã chia sẻ.
Anh đã like, anh thích.
Rồi anh bình luận.
Rồi có những người là bình luận.
Mang tính chất là giải trí vui.
Xét ở góc độ pháp luật.
Nó vẫn sai.
Thì tùy mức độ sai.
Tùy con người cụ thể.
Thì chúng ta sẽ có những mức.
Hình phạt khác nhau.
Việc những cá nhân đưa những thông tin.
Sai sự thật trên mạng xã hội.
Đặc biệt là thông tin liên quan đến dịch bệnh covid mười chín.
Không chỉ thể hiện sự thiếu trách nhiệm xã hội.
Mà còn vi phạm quy định của pháp luật.
Mạng xã hội là ảo.
Nhưng tác hại của các thông tin là thật.
Do đó, cần xử lý nghiêm khắc.
Đối với những cá nhân tổ chức vi phạm.
Người dân cần cân nhắc, lựa chọn thông tin.
Khi đăng tải, chia sẻ trên mạng xã hội.
Để tránh tiếp tay cho những thông tin xấu độc.
Len lỏi vào đời sống xã hội.
bản tin một trăm mười ba online tiếp tục
Với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành.
Truy xét và bắt giữ đối tượng Võ Đình Chiêu.
Trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Là thủ phạm đã đột nhập trộm cắp kho vật tư.
Đồ điện lạnh số lượng lớn trên địa bàn.
Qua tin báo của một người dân trên địa bàn.
Phường Hòa Minh về việc bị mất trộm.
Số lượng lớn tài sản là đồ điện lạnh.
Để tại kho trên đường Hoàng Văn Thái.
Công an quận Liên Triểu đã khẩn trương vào cuộc.
Và sau gần 24 giờ đồng hồ.
Xác minh truy tìm đã xác định được Chiêu.
Là thủ phạm của vụ trộm cắp nói trên.
Nên đã tiến hành bắt giữ Chiêu.
Tại quê nhà và di lý ra Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, Chiêu thừa nhận.
Vì làm công nhân ở gần kho hàng của bị hại.
nên phát hiện thấy sơ hở.
Chờ đến lúc rạng sáng ngày 13 tháng mười một.
Đã thực hiện đột nhập.
Gọi xe tải vận chuyển toàn bộ số đồ điện lạnh.
Trộm cắp được đi tiêu thụ tại một cơ sở.
Buôn bán phế liệu ở quận Thanh Khê.
Số tiền có được từ việc trộm cắp tài sản.
Chiêu dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Vật chứng thu giữ được là.
Bộ điều hòa, 2 tv và một ổn áp.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke.
Hai đối tượng là Đinh Nam Bình.
Quê ở tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Thúy Hằng.
Quê ở tỉnh Cà Mau vừa bị công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Ngoài ra 7 đối tượng khác.
Cũng bị cơ quan công an lập biên bản.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc tổ chức.
Và sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào dạng sáng ngày năm tháng mười một.
Sau khi nhậu xong, nhóm của Bình.
Đã đến một quán karaoke trên địa bàn phường An Bình.
Thành phố Biên Hòa.
Hát và sử dụng ma túy thì bị nhân viên quán phát hiện.
Đồng thời nhân viên đã cung cấp.
Số điện thoại của Nguyễn Thúy Hằng.
Để nhóm này liên hệ tìm địa điểm sử dụng ma túy.
Sau đó nhóm của Bình đến một căn nhà.
Tại tổ 31 khu phố 4C.
Phường Trảng Giài.
Căn phòng được bố trí loa đèn chiếu.
Và các thiết bị để hỗ trợ việc sử dụng ma túy.
Bay lắc và đã bị cơ quan công an.
Phát hiện xử lý.
Qua test nhanh cả 9 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Trong đó đối tượng Nguyễn Thúy Hằng.
Dương tính với SARS-CoV-2.
Trong khi đó tại Quảng Ngãi.
Vào khoảng giờ 15 phút sáng ngày 13 tháng 11.
Đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội.
Và đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Quảng Ngãi kiểm tra triệt xóa.
Ổ nhóm sử dụng ma túy trong karaoke Sao Mai.
Thuộc phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Theo đó, các đội nghiệp vụ công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã phát hiện tại bốn phòng hát karaoke.
Thuộc cơ sở karaoke Sao Mai.
Trên đường Trần Quang Diệu.
Phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Có 22 đối tượng có sử dụng ma túy tổng hợp.
Trước tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Các cơ sở karaoke chưa được hoạt động.
Tuy nhiên, chủ cơ sở vẫn bất chấp quy định.
Lén lút hoạt động để thu lợi.

Không có tiền xài.
thu giữ tại hiện trường nhiều loại ma túy tổng hợp
Lực lượng công an thành phố Quảng Ngãi.
Thu giữ tại hiện trường nhiều loại ma túy tổng hợp.
Kết quả xét nghiệm nhanh.
Có 10 đối tượng dương tính với ma túy.
Công an thành phố Quảng Ngãi sẽ xử lý nghiêm minh.
Đối với chủ cơ sở và các đối tượng.
Có hành vi vi phạm pháp luật.
Và vi phạm quy định về phòng chống dịch trên địa bàn.
Trong thời gian đấy.

Tiếp tục thực hiện kế hoạch của trưởng công an thành phố.
Đội quản lý hành chính sẽ tiếp tục chủ động.
Phối hợp với các đội nghiệp vụ.
Tiến hành kiểm tra các cơ sở.
Ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Đặc biệt là có cái cơ sở karaoke.
Theo quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
hiện nay là đang tạm dừng hoạt động

Mà có cơ sở vẫn lén lút hoạt động.
Chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra và xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, công an thành phố Quảng Ngãi liên tục kiểm tra.
Chủ động xử lý nghiêm.
Các cơ sở karaoke vi phạm.
Các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Việc chủ động kiểm tra, xử lý nghiêm.
Của công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Và kiềm chế sự lây nhiễm dịch covid mười chín.
Ra ngoài cộng đồng.